Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc tổ chức lễ khai giảng.
và triển khai một số hoạt động đầu năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Theo đó, Hà Nội sẽ tổ chức khai giảng đón học sinh đến trường vào ngày năm tháng 9.
Lễ khai giảng bảo đảm ngắn gọn, trang trọng, ý nghĩa và an toàn.
Lễ khai giảng năm học mới 2020-2021 được tổ chức thống nhất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào sáng thứ Bảy ngày 5 tháng 9 theo hình thức trực tiếp.
Tập trung tại trường học, cơ sở giáo dục, thời gian không quá 45 phút.
Hiện thành phố Hà Nội có 2.794 trường học với hơn 2,1 triệu học sinh.
Và là một trong những địa phương có quy mô học sinh lớn nhất trong cả nước.
Lễ khai giảng năm học mới sẽ chú trọng nội dung đón học sinh đầu cấp.
Tùy theo điều kiện thực tế của nhà trường, bố trí số lượng học sinh tham dự khai giảng tập trung.
Cho phù hợp, đảm bảo giãn cách theo quy định.